Tính đến 18 h ngày hôm nay 16 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày thì có thêm 21 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 16 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.283 ca.
Trong ngày, có thêm 21 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.124 ca, số ca còn đang điều trị là 124 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.549 người.